Luận, nhiều đại biểu băn khoăn với tình trạng lập quy hoạch quá nhiều nhưng không hiệu quả.
Gây lãng phí nguồn lực đang diễn ra ở tất cả các bộ ngành địa phương.
Và ngày càng có xu hướng gia tăng như hiện nay.
Ngoài ra, nhiều quy hoạch vùng được lập nhưng không rõ đối tượng quản lý.
Không quy hoạch trách nhiệm tổ chức thực hiện nên không thể triển khai thực hiện được.
Liệu luật này ra đời có khắc phục được những hạn chế này không?

Nêu rằng là cái luật quy hoạch này ra đời thì sẽ đề nghị anh phân tích thêm những cái hạn chế.
Tôi cũng mong muốn là ở đây là có thể nêu sơ bộ là cái độ cái tiền, cái kinh phí mà giảm đi trong cái công tác làm quy hoạch.
Trong thời gian tới thì nó sẽ giảm đi được khoảng bao nhiêu phần trăm.
Giải trình thắc mắc của các đại biểu, ông Đặng Huy Đông, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết.
Đây là dự thảo luật được xây dựng công phu, bài bản.
Tiếp thu nhiều ý kiến của các nhà chuyên môn, nhà khoa học.
Đồng thời khẳng định luật này ra đời sẽ giảm được nhiều chi phí và số lượng quy hoạch.
Chính phủ khóa trước đã thống nhất rất cao và chính phủ khóa này thì chúng tôi cũng nhận được đa số phiếu là thống nhất.
Còn chúng tôi không bảo là thống nhất tất cả ở trong chính phủ.
Nhưng đã ra nghị quyết của Chính phủ là trình theo cái dự thảo này.
Thành thử là chúng tôi xin là Ủy ban Thường vụ Quốc hội là xem xét.
Nếu làm như cách này thì cũng sẽ giảm đi được rất là nhiều.
Cả về chi phí và cả về số lượng các cái bản quy hoạch.
Chiều nay, theo chương trình làm việc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự án luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Các quốc lộ, cầu đường trở thành dự án BOT dẫn đến độc quyền thu phí.
Người dân không có sự lựa chọn.
Đó là những vấn đề còn bất cập với BOT đã được Kiểm toán Nhà nước đề cập tại hội thảo.
Những vấn đề đặt ra đối với BOT và vai trò của kiểm toán nhà nước.
Theo báo cáo của cơ quan thuộc kiểm toán nhà nước.
Thời gian qua lựa chọn dự án bot phù hợp với điều kiện thiếu hạ tầng.
Nhưng chưa phù hợp với thông lệ quốc tế và có tính toán đến điều kiện kinh tế xã hội hiện nay.
Các dự án BOT theo quy định phải áp dụng cho các dự án mới, xây dựng những con đường khác.
Nhưng hiện nay thực tế BOT đang trải ở các dự án cũ.
Không cho người dân lựa chọn đường đi thay thế dẫn đến tình trạng độc quyền thu phí.
Công tác lựa chọn nhà đầu tư bot thực hiện theo hai nguyên tắc.
Hai hình thức là đấu thầu và chỉ định thầu.
Tuy nhiên, các tuyến quốc lộ xây dựng bằng BOT của chúng ta.
Chủ yếu là chỉ định chủ đầu tư với lý do đưa ra là do nhu cầu cấp bách.
Theo kiểm toán nhà nước, cam kết lợi nhuận của chủ đầu tư dự án BOT đang có vấn đề.
Cụ thể là với trường hợp dự án chỉ định thầu.
Bộ Giao thông vận tải thỏa thuận với nhà đầu tư tham khảo lợi nhuận của các dự án khác.
Để đưa ra mức cam kết lợi nhuận cho nhà đầu tư.
Tuy nhiên, khi tham khảo các dự án khác thì việc dự toán, kiểm toán và quyết toán không đúng.
Không đảm bảo sự chuẩn xác, do đó dẫn đến sự tùy tiện trong cam kết lợi nhuận.
Chủ đầu tư này thì được cam kết 12%, chủ đầu tư kia thì 15%, chỗ khác lại là 14.
Kiểm toán nhà nước đề nghị các cơ quan chức năng cần nhanh chóng ban hành khung lợi nhuận.
Cho từng vùng, từng địa phương trên cơ sở sự phù hợp của điều kiện kinh tế xã hội mỗi vùng.
Và có tính đến trượt giá.
Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản chính thức từ chối đề xuất gia hạn giải ngân.
Tái cấp vốn đối với các chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Dự án nhà ở thương mại đã chuyển thành nhà ở xã hội trong hợp đồng vay gói 30.000 tỷ đồng.
Nhưng vẫn xây dựng dở dang.
Theo Ngân hàng Nhà nước, các doanh nghiệp trong thời gian qua đã được hưởng nhiều ưu đãi của nhà.
Về thuế, đồng thời các chính sách hỗ trợ vốn, lãi suất của chính phủ đã đến trực tiếp khách hàng.
Mua dự án nên không có cơ sở để các ngân hàng tiếp tục tái cấp vốn cho các dự án còn đang dang dở.
Ngoài ra, tiến độ giải ngân của nhóm khách hàng doanh nghiệp diễn ra rất chậm do dự án chậm tiến độ.
Việc gia hạn chương trình cho các dự án chậm tiến độ sẽ tạo tiền lệ không tốt.
Gây tâm lý trông chờ, ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Vì vậy, không thể sử dụng tái cấp vốn cho các doanh nghiệp thuộc diện nêu trên.
Trên thực tế, có không ít dự án nhà ở xin tái cấp vốn lần thứ hai hoặc nhiều lần tiếp theo.
Dựa trên cùng một tài sản đảm bảo là giá trị dự án căn hộ.
Thời gian qua, đã có không ít dự án nhà ở thương mại đã được chủ đầu tư sử dụng phương thức này.
Để vay tiền của ngân hàng.
Điều này tạo ra nguy cơ ngân hàng phải cung cấp tín dụng nhiều lần cho cùng một dự án.
Nếu trường hợp phát sinh nợ xấu sẽ khó đòi và phần thiệt sẽ luôn thuộc về các ngân hàng thương mại.
Hôm qua, đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra tình hình thực hiện công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Ở Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa trong 8 tháng năm 2015.
Trong 8 tháng năm 2016, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa đã chủ động triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các nhiệm vụ kiểm tra, giám sát theo quy định của điều lệ Đảng.
Bên cạnh đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy cũng quan tâm đến công tác xây dựng ngành.
Thường xuyên chỉ đạo, hướng dẫn Ủy ban Kiểm tra Đảng cấp dưới.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, đặc biệt đã tập trung kiểm tra giám sát, tham mưu và chỉ đạo.
Giải quyết tốt khiếu nại tố cáo liên quan đến nhân sự phục vụ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị.
Trong thời gian tới, cùng với việc triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ kiểm tra giám sát theo chương trình toàn khóa.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa cần chủ động tham mưu cho Tỉnh ủy rà soát.
Hoàn chỉnh quy chế làm việc, cụ thể hóa các nhiệm vụ kiểm tra giám sát theo hướng chuyên sâu và theo các chuyên đề.
Sau đây là thông tin cập nhật về tình hình sự cố công trường xây dựng thủy điện Sông Bung 2.
Theo thông cáo báo chí mới nhất từ Tổng Công ty Phát điện 2, Genco 2.
Hiện tại trên công trình hồ chứa lòng hồ đã được tháo cạn nước thông qua hầm dẫn dòng về hạ lưu.
Tất cả các hạng mục công trình chính hoạt động bình thường, bảo đảm an toàn.
Đến nay, 5 xã thuộc khu vực Hạ Du đều đã liên lạc được với toàn bộ các cá nhân mà trước đây chưa liên lạc được.
Genco 2 và Ban Quản lý Dự án đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã La Ê thăm hỏi và động viên.
Hỗ trợ ban đầu thực phẩm và tiền cho ba gia đình chịu ảnh hưởng của sự cố và đang tiếp tục kiểm kê.
Đánh giá để tiến hành khẩn trương đền bù nhằm sớm ổn định cuộc sống cho người dân bị ảnh hưởng.
Genco 2 và nhà thầu Tổng công ty Xây dựng Thủy lợi 4 đã thuê thợ lặn và phối hợp với Ban Chỉ huy cứu nạn cứu hộ địa phương.
Tích cực tìm kiếm hai công nhân mất tích dọc theo khu vực hạ du.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam Dương Quang Thành đã trực tiếp có mặt tại công trường.
Để chỉ đạo Genco 2 và Ban Quản lý Dự án Thủy điện Sông Bung 2 cùng các đơn vị liên quan tiếp tục tìm kiếm hai công nhân mất tích.
Phối hợp với chính quyền địa phương kịp thời hỗ trợ các gia đình bị ảnh hưởng, chỉ đạo các đơn vị tư vấn, nhà thầu khẩn trương khắc phục sự cố. Xin được chuyển sang thông.
Tin khác, trong những ngày qua do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và hoàn lưu bão số 4, trên địa bàn toàn tỉnh Nghệ An đã có mưa vừa đến mưa to.
Mưa lũ kèm theo lốc xoáy đã ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất của người dân, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hiện nay, các địa phương trong tỉnh đang tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả lũ lụt tại xã Châu Cường.
Một trong những xã bị thiệt hại nặng nề nhất trong đợt mưa lũ kéo dài từ ngày 10 đến ngày 14 trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Tại đây, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Đắc Vinh chỉ đạo chính quyền địa phương tập trung khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra, ổn định đời sống cho bà con nhân dân.
Tại xã Châu Hội, đồng chí Lê Quang Huy, Phó Bí thư Tỉnh ủy đã trực tiếp kiểm tra một số công trình giao thông bị hư hỏng nặng, bị lũ cuốn trôi tại bản Đơn, bản Khun và bản Hội Hai.
Tại các huyện bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lớn và lũ quét như huyện Nam Đàn, người dân phải gặt lúa thủ công bằng tay.
Những nơi cao cưỡng huy động máy giặt liên hoàn xuống đồng để bảo đảm tiến độ, giảm thiểu tối đa thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Còn tại huyện Quế Phong, lãnh đạo huyện Quế Phong đã đến động viên, chia buồn và trao tiền hỗ trợ cho người thân gia đình ông Vi Văn Kình, nạn nhân bị nước lũ cuốn trôi vào sáng ngày 14 tháng 9.
Đến 8 giờ ngày 15 tháng 9, lực lượng tìm kiếm của địa phương đã tìm thấy thi thể ông Kình trên sông Nậm Giải, đoạn qua xã Quế Sơn, cách vị trí bị lũ cuốn gần.
6 km.
Tiếp theo chương trình, Quảng Bình.
Nổ bóng bay đêm Trung thu làm 9 người bị thương.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Thuận.
Tại trường tiểu học Phù Đổng, quận Bình Tân, tp Hcm.
Đêm Trung thu với chủ đề Trung thu ấm do đội công tác xã hội thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với quận đoàn Bình Tân và công ty cổ phần công nghệ và tầm nhìn yêu âm nhạc Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đã đem lại cho các em thiếu nhi trên địa bàn thuộc ba phường Bình Hưng Hòa, Bình Hưng Hòa A và Bình Hưng Hòa B nhiều chương trình biểu diễn văn nghệ, các tiết mục hát đêm Trung thu, em đi hội trăng rằm, biểu diễn ảo thuật, giao lưu văn nghệ, tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích và lý thú.
Hôm nay em rất vui vì nhà trường đã tổ chức một buổi Trung thu hoành tráng. Trong đó có những tiết mục ảo thuật, múa, ca hát. Nhưng trong đó em thích nhất là tiết mục ảo thuật.
Những ngày này, từ nội thành đến ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh đều tràn ngập không khí đón Tết Trung thu. Nhiều đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn thành phố cũng đã chung tay chăm lo Tết Trung thu cho các em từ rất sớm.
Tất cả các em ở đây được tham gia.
Vui chơi và những cái hoạt động hết sức là thoải mái và bổ ích. Đối với những người làm chương trình như chúng tôi, chúng tôi cảm thấy là rất là vui và hạnh phúc khi thấy được các em hôm nay có được những cái nụ cười, những cái niềm vui và các em thấy tham gia rất là nhiệt tình những cái hoạt động tại trường Phù Đổng ngày hôm nay.
Và chúng tôi cũng mong rằng trong thời gian tới những chương trình này sẽ được tiếp tục thực hiện và đến với tất cả các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn của Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong tối qua, chương trình Trung thu ấm cũng đã trao 600 phần quà ý nghĩa cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn quận Bình Tân.
Thông qua hoạt động nhân văn này, ban tổ chức mong muốn mang đến cho các em thiếu nhi không khí đón Tết Trung thu ấm áp, nghĩa tình, tạo sân chơi bổ ích.
Cũng vào tối qua, lễ hội Trung thu Phan Thiết năm 2016 được tổ chức tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, với sự tham gia của gần 3.000 em học sinh.
đại diện cho ba mươi ba đứa
33 đơn vị và cụm trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn.
Trong đêm hội trăng rằm tháng 8, các em đã được nghe đọc thư chúc Tết Trung thu năm 2016 của Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi thiếu niên nhi đồng cả nước, đánh trống khai hội và tặng quà Trung thu cho thiếu nhi.
Sau nghi thức khai mạc là phần diễu hành rước đèn của tất cả các trường và cụm trường qua các đường phố chính của thành phố Phan Thiết.
Mỗi đơn vị có một lồng đèn lớn và 80 đến 100 lồng đèn nhỏ.
Đoàn rước đèn có chiều dài khoảng 3.000 mét, làm cho đường phố Phan Thiết trở nên rộn ràng, lung linh, rực rỡ nhiều màu sắc.
Lễ hội Trung thu Phan Thiết đã trở thành lễ hội văn hóa truyền thống của địa phương, thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến với Phan Thiết.
Thưa quý vị, tối qua tại một điểm vui chơi ngoài trời ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, bất ngờ một chùm bóng bay bơm khí hydro phát nổ khiến 9 người bị thương.
Các nạn nhân sau đó đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu và điều trị.
Vụ việc trên là lời cảnh báo tới người dân về mức độ nguy hiểm khi cho con em mình chơi những chùm bóng bơm khí hydro.
Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân từ 4 đến 33 tuổi vào cấp cứu sau khi xảy ra sự việc nổ bóng bay nói trên.
Tình trạng chung của các nạn nhân là bị bỏng khá nặng. Quá trình hồi sức cấp cứu vẫn đang được các bác sĩ tiến hành.
Trong số 6 nạn nhân hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới, trường hợp của chị Nguyễn Thị Thanh Diệp, 33 tuổi, là nặng nhất.
Theo kết quả ban đầu, nạn nhân này bị bỏng độ 3, 5 nạn nhân còn lại bị bỏng độ 2.
Hiện công tác tập trung điều trị bỏng cho các nạn nhân đang được các bác sĩ Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới thực hiện.
Năm trường hợp bỏng độ 2 sẽ có hướng điều trị thuận lợi. Riêng trường hợp bỏng độ 3, theo các bác sĩ, chắc chắn sẽ để lại nhiều di chứng về sau.
Vụ việc này chính là lời cảnh báo nguy hiểm của những chùm bóng bay bơm khí hydro tới người dân cả nước.
Chương trình xin được tiếp tục với một số thông tin văn hóa đáng chú ý.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế và Đại sứ quán Hoa Kỳ phối hợp tổ chức lễ khánh thành dự án bảo tồn tu bổ di tích Triệu Tổ Miếu Đại Nội Huế do Quỹ Bảo tồn Văn hóa của Đại sứ Hoa Kỳ tài trợ.
Triệu Tổ Miếu là một trong năm miếu thờ quan trọng của triều Nguyễn.
Di tích mang nhiều ý nghĩa văn hóa lịch sử độc đáo của quần thể di tích Cố đô Huế, được xây dựng sớm nhất trong Hoàng thành Huế năm 1804, nơi thờ ngài Triệu Tổ Tĩnh Hoàng đế Nguyễn Kim, tổ của 9 đời.
Chúa Nguyễn và các đời hoàng đế triều Nguyễn sau này. Trải qua hơn 200 năm, công trình rất ít được tu sửa. Lần trùng tu gần đây nhất cách đây đã hơn 30 năm, giai đoạn
Cộng với nhiều tác động của thời tiết khắc nghiệt ở Huế, sự hủy hoại của chiến tranh, công trình này đã xuống cấp nghiêm trọng.
Dự án bảo tồn tu bổ di tích Triệu Miếu được khởi công vào tháng 6 năm 2014, gồm toàn bộ phần xây lắp với tổng giá trị trên 35,6 tỷ đồng.
Trong đó quỹ bảo tồn văn hóa của đại sứ.
Hoa Kỳ tài trợ 700.000 đô la Mỹ.
Tối ngày 15 tháng 9 tại công viên mùng 3 tháng 2 thành phố Huế, công ty trách nhiệm hữu hạn bia Carlsberg Việt Nam tổ chức lễ khánh thành biểu tượng Tôi yêu Huế.
Và trao tặng biểu tượng này cho Ủy ban Nhân dân thành phố Huế.
Công trình biểu tượng Tôi yêu Huế cao 2,6 m, dài 14 m được làm bằng kính và đá cao cấp với màu xanh lá chủ đạo.
Mang tính thẩm mỹ cao được đầu tư xây dựng với kinh phí gần 3 tỷ đồng.
Công trình được chọn đặt tại công viên mùng 3 tháng 2.
Đường Lê Lợi, thành phố Huế nhằm tạo điểm nhấn kiến trúc ấn tượng cho cảnh quan thành phố, phục vụ du khách đến tham quan và chụp ảnh lưu niệm.
Tại Tòa Thánh Tây Ninh hôm qua, Hội Thánh Cao Đài Tây Ninh tổ chức Đại lễ Hội Yến Diêu Trì Cung năm 2000.
Hàng năm đại lễ hội Yến Diêu Trì Cung được tổ chức vào dịp rằm tháng 8 âm lịch.
Với sự tham gia của hàng trăm nghìn tín đồ tôn giáo Cao Đài từ nhiều địa phương nhằm tỏ lòng tôn kính Đấng Đại Từ Mẫu.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống, đạo đức của dân tộc.
Trong phần lễ của đại lễ năm nay, Hội Thánh Cao Đài Tây Ninh tổ chức nhiều hoạt động như rước cỗ bông Đức Phật Mẫu và Cửu Vị Tiên Nương.
Múa rồng nhang, Ngọc Kỳ Lân, Quy Phụng, đội múa Phụng và đội nhạc hoành tráng.
Các tín đồ và du khách thập phương tham dự đại lễ này có dịp trải nghiệm nhiều hoạt động như biểu diễn võ nghệ.
Làm thơ, diễn kịch, đánh cờ tướng, thi cắm hoa.
Đặc biệt du khách đến đây còn dịp thưởng thức bữa ăn chay quy mô lớn, phục vụ khách tham dự từ ngày 13 đến ngày 15 tháng.
Đang là giải pháp mang tính đột phá trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản ở Việt Nam.
Sự ra đời mới đây của địa chỉ website nghềmôi giới.vn là một minh chứng cho xu hướng này.
Xuất phát từ thực tế thị trường bất động sản Việt Nam.
Với bước tiến mạnh mẽ nhưng thiếu nền tảng thông tin dẫn đến việc chủ đầu tư và khách hàng rất khó tìm được nhau.
Để hiện thực hóa một địa chỉ mong muốn như trên.
Một nền tảng công nghệ hiện đại được cố vấn về giao diện người dùng và cấu trúc site.
Bởi các chuyên gia từ Mỹ đã được triển khai với tên gọi nghềmôigiới.vn đã ra đời.
Đây là hệ thống máy chủ có dung lượng lớn, băng thông rộng cùng hệ thống cáp quang hiện đại.
Người dùng có khả năng truy cập và tải tài liệu, xem các video 3D, camera live 360 độ với tốc độ cao.
Tất cả các dự án đều được kiểm chứng về tính pháp lý, giá cả và các điều kiện giao dịch cho cộng đồng môi giới dự án bất động sản.

Với tình trạng nhiễu thông tin về các dự án bất động sản ở Việt Nam.
Hy vọng đây là công cụ thông minh, hiệu quả và đáng tin cậy để thông qua đó người có nhu cầu mua nhà.
Được cung cấp những thông tin chính xác và đầy đủ nhất về các dự án.
Các căn nhà đang có mặt trên thị trường, góp phần giúp làm minh bạch thị trường bất động sản của Việt Nam.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Bầu cử Mỹ 2016, tỷ lệ ủng hộ xít sao cho hai ứng cử viên chính.
Vai trò của lòng tin chiến lược cho quan hệ Trung Quốc ASEAN.
Các biện pháp trừng phạt nhằm vào các cá nhân và một số thực thể của Nga và Ukraine.
Với quyết định vừa công bố, các biện pháp trừng phạt của EU nhằm vào
Cá nhân và 37 thực thể Nga và Ukraine sẽ kéo dài đến hết ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Một số quan chức, nghị sĩ và chính trị gia của Nga cũng nằm trong danh sách trừng phạt của EU.
Ngoài những nhân vật này, các biện pháp trừng phạt cũng nhằm vào Almaz Antey.
Nhà sản xuất các hệ thống phòng không của Nga và một số doanh nghiệp tại Crimea.
Việc EU gia hạn các biện pháp trừng phạt lần này thực chất là gia tăng áp lực lên.
Các biện pháp trừng phạt trước đó của EU nhằm vào lĩnh vực quốc phòng, tài chính và năng lượng của Nga.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Nga đã có cuộc hội đàm cấp cao với mục đích hạn chế.
Sự va chạm quân sự do những hiểu lầm hay sự thiếu minh bạch có thể gây ra.
Trong tuyên bố đưa ra tại Bruxelles, Bỉ, trong khuôn khổ cuộc hội đàm, Phó Tổng thư ký NATO đại sứ Alexander Vershbow.
Đã trao đổi ý kiến với đại sứ Liên bang Nga Alexander Grushko, thảo luận phương hướng nhằm tăng cường minh bạch.
Và giảm thiểu rủi ro, Đại sứ Vershbow nhấn mạnh với ông Grushko rằng.
NATO sẵn sàng duy trì cuộc đối thoại với Nga, song mặt khác không thay đổi về mặt chính sách đối với Moscow.
Tuyên bố còn cho biết thêm, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg mong muốn thảo luận những vấn đề này.
và các biện pháp tiếp theo với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov trong tương lai gần.
Những vụ va chạm trên không đã xảy ra thời gian qua giữa không quân Nga và NATO.
Liên quan đến các chiến dịch chống khủng bố ở Syri.
Kết quả điều tra mới nhất tại Mỹ do kênh truyền hình CBS News phối hợp với tờ New York Times cho thấy.
Tỷ phú Donald Trump ngày càng thu hẹp khoảng cách với cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng.
Theo kết quả điều tra, bà Clinton, ứng cử viên của Đảng Dân Chủ, chỉ dẫn trước đối thủ Trump bên phía Đảng Cộng Hòa 2 điểm.
Với tỷ lệ ủng hộ là 46% và 44.
Trong số các cử tri đăng ký đi bầu cử, bà Clinton dẫn trước 5 điểm so với ông Trump.
Tuy nhiên, tỷ lệ ủng hộ cựu Ngoại trưởng Mỹ sẽ giảm nhẹ xuống 41.
Nếu các ứng cử viên của đảng thứ ba được đưa vào danh sách thăm dò.
Tỷ lệ ủng hộ ông trùm bất động sản Trump lúc này giảm xuống còn 39.
Đáng chú ý, các cử tri ủng hộ ứng cử viên Trump lại tỏ ra hào hứng với cuộc bầu cử hơn so với các cử tri ủng hộ bà Clinton.
Cụ thể, có 45% cử tri ủng hộ tỷ phú Trump cho biết họ rất hào hứng với việc đi bầu cử.
Trong khi tỷ lệ này bên phía các cử tri ủng hộ bà Hillary Clinton chỉ là.
Indonesia đang lên kế hoạch tăng cường nhân lực và vũ khí hạng nặng cho cảnh sát.
Để thực hiện cuộc chiến chống ma túy ở nước này theo cách của Philippines.
Cả Indonesia và Philippines đều tuyên chiến với ma túy.
Indonesia đẩy mạnh việc xử tử tội phạm ma túy.
Còn Philippines mở chiến dịch truy quét mạnh tay, tiêu diệt hàng nghìn nghi phạm buôn bán và sử dụng ma túy trong vòng vài tháng.
Lãnh đạo hai nước sẽ gặp nhau vào cuối tuần này ở thủ đô Jakarta, Indonesia.
Và một trong những chủ đề thảo luận sẽ là cách thức xóa bỏ.
Nạn buôn bán ma túy ở khu vực.
Tôi tin Indonesia có thể mạnh tay trong vấn đề chống ma túy như cách mà Philippines đang làm.
Bởi vì vấn đề ma túy tại Indonesia cũng tồi tệ như ở Philippines.
Cuộc chiến chống ma túy mạnh tay của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte diễn ra ngay sau khi ông lên nhậm chức.
Hồi tháng 6 năm 2016, đến nay 2.400 người đã thiệt mạng.
Chiến dịch đẫm máu này cũng thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận quốc tế.
Nhiều nước và Liên Hợp Quốc đã bày tỏ lo ngại trước sự cứng rắn của chính quyền Philippines.
Ngoại trưởng Philippines Perfecto Yasay tuyên bố nước này cam kết chắc chắn về mối quan hệ đồng minh với Mỹ.
Phát biểu tại Washington trong bối cảnh tân Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte gần đây.
Có những phát ngôn gây căng thẳng quan hệ với Mỹ.
Ông Yasay cho biết một số phát biểu của ông Duterte đã bị hiểu sai.
Theo ông, Tổng thống Duterte đã giải thích rằng việc ông kêu gọi lực lượng đặc nhiệm Mỹ rút khỏi miền Nam Philippines.
Là giữ cho họ không bị tổn thương.
Khi các lực lượng Philippines mở chiến dịch tấn công phiến quân Abu Sayyaf.
Việc ông Duterte phản đối các cuộc tuần tra chung với Mỹ chỉ liên quan đến vùng đặc quyền kinh tế.
Chứ không phải các cuộc tuần tra trong phạm vi 12 hải lý.
Ngoại trưởng Yasay cũng bác bỏ những chỉ trích nhằm vào chiến dịch truy quét ma túy do Tổng thống Duterte phát động.
Đồng thời bình luận quan hệ với Washington phải dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau.
Tối qua, Trung Quốc đã phóng trạm phòng thí nghiệm không gian có tên là Thiên Cung 2.
Từ trung tâm phóng vệ tinh Cửu Tuyền ở sa mạc Gobi.
Thiên Cung 2 là phòng thí nghiệm và trải nghiệm không gian.
Trạm cũng đóng vai trò như tiền thân của trạm vũ trụ thường trực dưới sự điều khiển của con người.
Mà Trung Quốc dự kiến đưa vào hoạt động từ năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu nhân dịp Trung Quốc phóng vào vũ trụ phòng thí nghiệm không gian Thiên Cung 2.
Kỹ sư trưởng chương trình hàng không vũ trụ có người lái của Trung Quốc, ông Châu Kiến Bình nhấn mạnh.
Khi nhiệm vụ của phòng thí nghiệm vũ trụ kết thúc.
Trung Quốc sẽ bắt đầu xây dựng trạm vũ trụ riêng cho nước này.
Ông cho biết trạm vũ trụ thường trực của Trung Quốc có hiệu quả kinh tế.
Và sử dụng nhiều dữ liệu hơn trạm vũ trụ quốc tế ISS hiện tại.
Ông Châu Kiến Bình cũng cho biết công việc xây dựng trạm vũ trụ này sẽ bắt đầu sớm nhất vào năm 2025.
Và Trung Quốc sẽ phóng một khoang chính của trạm vũ trụ này vào khoảng năm 2025.
Tuy nhiên, trong bối cảnh vẫn còn nhiều khác biệt và nguy cơ rủi ro lớn trong mối quan hệ về kinh tế và chính trị hiện nay.
Cả Trung Quốc và ASEAN đều hiểu rằng đã đến lúc cần biết lòng tin chiến lược.
Biến lòng tin chiến lược thành những kết quả cụ thể hơn để duy trì ổn định và phát triển mối quan hệ theo hướng hợp tác và bền vững hơn.
Ngày 7 tháng 9, tại hội nghị cấp cao ASEAN.
Lần thứ 29 tại Viêng Chăn, Lào, ASEAN và Trung Quốc đã đạt thỏa thuận về áp dụng bộ quy tắc tránh va chạm bất ngờ trên biển ở Biển Đông.
Ngày 11 tháng 9, Hội nghị Thượng đỉnh Thương mại và Đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 13 đã khẳng định quyết tâm củng cố quan hệ hữu nghị Trung Quốc ASEAN.
Thúc đẩy xây dựng khu vực thương mại tự do giữa hai bên vốn đã được ký kết từ năm 2002.
Thành công của Trung Quốc có lợi cho khu vực ASEAN và sự thành công của ASEAN cũng đem lại lợi ích cho Trung Quốc.
Và đây sẽ là kim chỉ nam để thúc đẩy quan hệ đối tác ASEAN Trung Quốc.
Để đánh giá quan hệ ASEAN Trung Quốc đã tiến bộ như thế nào cho đến nay, chỉ cần nhìn vào chỉ số kim ngạch thương mại song phương tăng đáng kinh ngạc.
Tới 43 lần từ năm 1991 đến năm 2015, đạt mức 345 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Hiện Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN và ASEAN là đối tác thương mại lớn thứ ba của Trung Quốc.
Vì thế, phát triển mối quan hệ với ASEAN là một ưu tiên ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Tuy nhiên, nhìn sâu trong mối quan hệ đối tác giữa ASEAN và Trung Quốc, không phải tất cả đều là gam màu hồng.
Minh chứng rõ ràng cho nỗi lo ngại này thể hiện ở thâm hụt thương mại của ASEAN với Trung Quốc gia tăng.
Cụ thể, ASEAN thâm hụt 77 tỷ đô la Mỹ trong hoạt động thương mại với Trung Quốc trong năm 2015.
ngoài ra trung quốc cũng đầu tư vào asean trong năm hai nghìn mười năm
Chậm hơn, chỉ với một cam kết đầu tư 8,1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Theo các chuyên gia kinh tế, không có lòng tin chiến lược và một mối quan hệ chính trị ổn định.
Thành tiệu đạt được trên mặt trận kinh tế của hai bên sẽ chỉ là tạm thời.
Nếu hai bên không nhanh chóng khôi phục lòng tin lẫn nhau.
Bất kỳ nỗ lực để phục hồi quan hệ hai bên trong 25 năm tiếp theo sẽ là vô cùng khó khăn.
Tầm nhìn dài hạn của Trung Quốc về mối quan hệ hòa bình và thịnh vượng với ASEAN sẽ khó thành hiện thực.
Ngoài những dấu hiệu không mấy khả quan về hợp tác thương mại.
Một số chuyên gia cho rằng một số khác biệt trong cách tiếp cận các vấn đề an ninh biển và chủ quyền.
Có thể tiềm ẩn những nguy cơ căng thẳng trong tương lai.
Cả hai bên phải giải quyết những vấn đề phức tạp và quan trọng liên quan đến việc hoàn thiện Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC.
Sự chậm trễ của COC sẽ làm lãng phí cơ hội để giúp hai bên xây dựng lòng tin vốn rất cần thiết tại thời điểm này.
Theo các chuyên gia, hợp tác và phát triển vẫn là dòng chủ lưu trong.
Điều hòa các mối quan hệ quốc tế hiện nay và mối quan hệ truyền thống giữa ASEAN và Trung Quốc cũng không nằm ngoài xu thế này.
Tuy nhiên, đã đến lúc cả hai bên cần đến tầm nhìn rộng hơn để điều chỉnh mối quan hệ bất đối xứng hiện nay.
Nhưng trên hết, thay vì những khẩu hiệu chung chung, niềm tin chiến lược sẽ cần được củng cố.
Bằng những hành động hợp tác cụ thể trên nguyên tắc bình đẳng và cùng có lợi.